Thưa quý vị, vào ngày này 75 năm trước, Liên Hợp Quốc chính thức thành lập khi Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Được phê chuẩn bởi Trung Quốc, Pháp, Liên Xô, Anh, Hoa Kỳ và đa số các quốc gia ký trước đó.
Sự ra đời của Liên Hợp Quốc phản ánh khát vọng chung của nhân dân các nước về một thế giới hòa bình, an ninh và phát triển.
Sau những nỗi kinh hoàng của chiến tranh thế giới thứ hai.
Đến nay, Liên Hợp Quốc đã trải qua 75 năm phát triển, trở thành tổ chức toàn cầu rộng rãi nhất.
Với sự tham gia của hầu như toàn bộ các quốc gia độc lập trên hành tinh.
Ngày 24 tháng 10 được chọn kỷ niệm là ngày Liên Hợp Quốc.
Kể từ năm 1948 đến năm 1971, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã quyết định.
Ngày này trở thành một ngày kỷ niệm của tất cả các quốc gia thành viên.
Trải qua hơn nửa thế kỷ, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã nỗ lực làm phong phú thêm trang lịch.
Với nhiều ngày tháng kỷ niệm đáng ghi nhớ như ngày nhân quyền, ngày tài nguyên nước, ngày lương thực, ngày xóa đói giảm nghèo.
Những dấu mốc này góp phần thu hút sự chú ý của mọi người tới các vấn đề tồn tại trên thế giới.
Và thúc đẩy nhân loại cùng nhau tìm cách giải quyết hiệu quả.
Trong 75 năm qua, Liên Hợp Quốc đã góp phần ngăn chặn không để xảy ra một cuộc chiến tranh thế giới mới.
Hỗ trợ giải quyết nhiều cuộc xung đột và tranh chấp quốc tế.
Liên Hợp Quốc đã đóng vai trò quan trọng trong việc xây dựng sự đồng thuận quốc tế trong những nỗ lực thúc đẩy phát triển.
Với việc lãnh đạo các nước thông qua chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững và các mục tiêu phát triển bền vững vào tháng 9 năm 2000.
Cộng đồng quốc tế đã đề ra một khuôn khổ hợp tác phát triển cho đến năm 2030.
Có tính bao trùm và toàn diện hơn, lấy phát triển bền vững là định hướng xuyên suốt, gồm ba trụ cột kinh tế, xã hội và môi trường.
Ngày Liên Hợp Quốc cho chúng ta cơ hội tái khẳng định những tư tưởng được quy định trong Hiến chương Liên Hợp Quốc trong thời kỳ có nhiều biến động lan rộng này.
Hiến chương vẫn là điểm chuẩn của chúng tôi và tổ chức vẫn quyết tâm giải quyết, chống lại tất cả những vấn đề thực sự mà mọi người đang phải đối mặt.
Tổ chức này vẫn đang nỗ lực.
Làm việc cho một quá trình toàn cầu hóa và hành động khí hậu đầy tham vọng, hành động ủng hộ quyền con người và bình đẳng giới. Itself is becoming even more agile and accountable as we enhance support to countries.
And this milestone is a critical moment to shape our future together. Đồng thời, phản đối sự thù hằn dưới bất kỳ hình thức nào, Liên Hợp Quốc cũng nỗ lực gìn giữ hòa bình và giúp hàng triệu người bị mắc kẹt trong các cuộc xung đột vũ trang. I invite you to join the conversation. We are striving to maintain peace while bringing life-saving aid.
Trong hành trình 75 năm qua, Liên Hợp Quốc đã thể hiện vai trò thành công vô cùng to lớn của mình ở ba điểm.
Thứ nhất, đã tạo ra luật chơi chung với hơn 100 công ước và khoảng 580 điều ước quốc tế được lưu giữ và đăng ký tại Liên Hợp Quốc, đã tạo nên xương sống của luật.
Tế. Thứ hai là trong lĩnh vực phát triển, Liên Hợp Quốc đã định ra các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ và giờ đây là các mục tiêu phát triển bền vững.
Đó là những khung định hướng chính sách cho tất cả các nước đi theo.
Điều thứ ba là những thành tiệu về an ninh.
Liên Hợp Quốc đã đóng vai trò rất quan trọng để không dẫn đến chiến tranh thế giới thứ ba, đồng thời kiểm soát vũ khí giết người hàng loạt.
Và cho đến hiện tại, tổ chức này vẫn đang nỗ lực.
Cho quá trình toàn cầu hóa công bằng và các vấn đề về quyền con người, gìn giữ hòa bình.